Liên minh châu Âu EU đã để ngỏ khả năng tạm ngừng các cuộc đàm phán tại Viên của Áo về khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran ký kết vào năm 2015.
Tuyên bố trên của phía EU được đưa ra vài ngày sau khi Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov yêu cầu Mỹ đảm bảo rằng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga liên quan tới chiến dịch quân sự của nước này tại Ukraine sẽ không phương hại tới bất kỳ mối quan hệ thương mại, kinh tế và đầu tư nào giữa Nga và Iran.
Đáp lại động thái trên của EU, Bộ Ngoại giao Iran ngày 11 tháng 3 cho rằng việc tạm dừng đàm phán với các cường quốc thế giới về việc khôi phục JCPOA có thể tạo động lực để giải quyết mọi vấn đề còn tồn tại.
Sau khi Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận JCPOA được Iran cùng với nhóm P5+1 gồm Mỹ, Anh, Pháp, Nga, Trung Quốc và Đức ký vào hồi tháng 5 năm 2018, các bên đã tổ chức 8 vòng đàm phán từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Đang tiến hành đến giai đoạn cuối, nhưng vẫn chưa đạt được thỏa thuận. Anh, Pháp, Nga, Trung Quốc và Đức tham gia đàm phán trực tiếp, trong khi Mỹ tham gia gián tiếp.